Trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và khai giảng năm học mới.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ban hành công văn giao Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Chủ trì phối hợp với các ngành hữu quan nghiên cứu, triển khai việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Theo đó, cùng với việc nâng cao năng lực, chất lượng dịch vụ vận tải hành khách.
Đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Cần đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến pháp luật về an toàn giao thông.
kỹ năng tham gia giao thông an toàn để nâng cao ý thức của người dân.
Không lái xe sau khi uống rượu bia, không sử dụng chất ma túy, không sử dụng điện thoại khi lái xe.
Đội mũ bảo hiểm đạt chuẩn khi đi mô tô, xe máy, xe đạp điện.
Hướng dẫn giao thông tại các điểm có nguy cơ cao về tai nạn giao thông.
Nhất là tại các vị trí đường dân sinh, lối đi tự mở, đường ngang đường sắt, mất an toàn giao thông trên địa bàn.